Tại thành phố Cần Thơ, diễn đàn Mekong Connect 2019 chính thức khai mạc.
Diễn đàn tập trung thảo luận sâu 4 đề tài liên quan đến tình hình kinh tế nông sản của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Như nâng giá trị gia tăng, đẩy mạnh thương mại hóa nông sản đồng bằng, bắt mạch xu hướng thị trường định hướng cho nông sản đồng bằng.
Ứng dụng công nghệ để kết nối chuỗi giá trị, giảm rủi ro cho nông sản và liên kết khởi nghiệp, phát triển trên nền tài nguyên bản địa.
Tại buổi khai mạc, ban tổ chức đã trao giấy chứng nhận hàng Việt Nam chất lượng cao chuẩn hội nhập cho 24 doanh nghiệp ngành thực phẩm và phi thực phẩm.
Đánh dấu một bước phát triển mới của chương trình, trao thêm sức mạnh hỗ trợ cho doanh nghiệp đồng bằng sông Cửu Long để hội nhập vững chắc.